Ba bộ cũng thống nhất sử dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư làm cơ sở dữ liệu gốc để đối soát, xác minh tính chính xác trong thông tin của người dân.
Hiện nay, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch đã thống nhất một ứng dụng là PC Covid đã được ba bộ chủ trì triển khai.
Bên cạnh đó, những ứng dụng khác để phục vụ mục đích lâu dài đó là sổ sức khỏe điện tử để thay thế y bạ giấy, cập nhật hồ sơ sức khỏe của mỗi người dân.
Còn ứng dụng VNEID để xác thực thông tin danh tính người dân và phục vụ các yêu cầu thuộc phạm vi quản lý nhà nước của Bộ Công an.
Để dữ liệu tiêm chủng được cập nhật chính xác, việc xác minh thông tin người dân sẽ được thực hiện ngay từ đầu với những trường hợp tiêm mới.
Với những người đã tiêm, nếu có sai sót về thông tin, cần phản ảnh trên cổng tiêm chủng quốc gia trước ngày 25 tháng 10.
Sau thời gian trên, việc đối soát thông tin tiêm chủng sẽ được thực hiện trực tiếp tại các cơ sở tiêm.
Còn vào sáng nay, lãnh đạo.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đã gặp gỡ các chuyên gia, nhà khoa học để nghe tư vấn các giải pháp nhằm khôi phục kinh tế xã hội cho thành phố.
Trong đó tập trung chủ yếu vào bốn lĩnh vực là y tế, kinh tế, xã hội và nhà ở.
Bốn bài tham luận có chất lượng từ các chuyên gia, nhà khoa học, lãnh đạo trường đại học đều có một điểm chung là.
Thành phố Hồ Chí Minh phải đặt trong trạng thái bình thường mới, căn cứ theo nghị quyết 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Đầu tiên thành phố phải xác định muốn sống chung an toàn và bền vững với Covid-19 thì phải có được miễn dịch cộng đồng.
Và muốn duy trì miễn dịch cộng đồng thì phải sống chung với Covid-19.
Để mà phục hồi kinh tế thì một điều quan trọng là không cần cách ly người F1 nếu người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Bởi vì cái người tiêm đủ vaccine thì cái nguy cơ bị bệnh nặng không có nhiều, cho nên cái externality họ không có nhiều.
Và cái việc mà họ phơi nhiễm thì ít ít thậm chí còn có lợi để mà tăng cường cái miễn dịch cho họ.
Cái đó nó gọi là phải sống chung.
Muốn có miễn dịch là phải sống chung, phải không?
Về lĩnh vực y tế, thành phố phải tăng cường năng lực y tế cơ sở, trong đó có vai trò của bác sĩ gia đình.
Là bác sĩ chuyên khoa có kiến thức tổng quát, chăm sóc bảo vệ sức khỏe toàn diện, liên tục cho cá nhân, gia đình và cộng đồng.
Mình không có đồng bộ để mà quản lý sức khỏe ở địa phương.
Nói nôm na giống như là cảnh sát khu vực.
Phải biết đến nhân tình trên địa bàn của mình.
Thì cái ông bác sĩ này gọi bác sĩ gia đình, gọi là bác sĩ khu vực đó.
Thì ông phải nắm được cái tình hình sức khỏe trên địa bàn đó.
Mà không phải mình ổng, mà cả hệ thống sẽ giúp ổng làm được chuyện đó.
Về kinh tế, để khắc phục những hệ quả rất nặng nề do các biện pháp giãn cách xã hội nghiêm ngặt kéo dài trong nhiều tháng.
Đối với đời sống kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố.
Hỗ trợ doanh nghiệp phục hồi sản xuất kinh doanh, tạo sinh kế cho người dân theo hai mục tiêu.
Một là phục hồi sản xuất kinh doanh, khôi phục những gãy đổ chuỗi sản xuất cung ứng.
Giúp những doanh nghiệp tạm ngưng hoạt động tái gia nhập thị trường.
Hai là thúc đẩy quá trình phục hồi tăng trưởng gắn với chương trình số hóa và tái cơ cấu nền kinh tế. Tôi muốn rằng bây giờ tháng 10 cũng sắp hết tới nơi rồi, đang thử nghiệm, còn 2 tháng 11, 12 gỡ gạc cỡ nào đây là do cái triển khai cái 128 này. Cái thứ hai đó là chính quyền chủ động quan hệ các địa phương để khai thông vận tải, chấm dứt tình trạng chia cắt theo.
Ranh giới gây khó khăn, hiện nay vẫn còn cái chỗ này. Bởi vì 2 tháng cuối năm này rất quan trọng thành phố là gì?
Làm sao các doanh nghiệp mà nó gọi tôi gọi là đang ngáp ngáp á, nó không chết nữa.
Chứ còn chết nữa là rất khó khăn.
Về nhà ở cho người dân, thành phố cần ưu tiên đầu tư ba chương trình nhà ở.
Trong bối cảnh đang triển khai chương trình phục hồi kinh tế của thành phố.
Bao gồm thứ nhất, chương trình nhà lưu trú công nhân.
Thứ hai, chương trình giải tỏa di dời và tổ chức lại cuộc sống cho các hộ dân sinh sống trên và ven kênh rạch.
Thứ ba là chương trình nhà cho thuê dài hạn.
Đủ tiêu chuẩn với giá thuê hợp lý.
Thông qua phân tích và chứng minh kết quả thực hiện của ba chương trình nêu trên trong thời gian qua còn quá chậm.
Với rất nhiều tồn tại vướng mắt đã dẫn đến tình trạng rủi ro về dịch bệnh.
Và thiệt hại to lớn đối với người công nhân và người lao động nghèo do chỗ ở không phù hợp.
Chưa kể bị mất việc làm, thu nhập, thậm chí còn phải rời bỏ thành phố để về quê nhà nương náu.
Gây tác động tiêu cực đến tăng trưởng kinh tế của thành phố.
Ghi nhận những ý kiến đóng góp quý báu của các chuyên gia, nhà khoa học.
Lãnh đạo thành phố đã nhìn nhận lại những việc được và chưa được của thành phố trong thời gian vừa qua.
Để khắc phục trong thời gian tới.
Thành phố có độ trễ về ban hành chính sách và thực thi các chính sách phục hồi.
Thì như thế thì chúng ta cũng cần phải làm song song cái chương trình khung và những cái chính sách.
Hoặc là những kế hoạch đề án cho những hoạt động cụ thể.
Trong bối cảnh bùng phát dịch Covid-19 vừa qua.
phái thừa nhận lại danh tiếng và thư giãn
Thương hiệu của thành phố Hồ Chí Minh đã bị tổn hại.
Tuy nhiên, dù gây tổn hại nặng nề đến tính mạng, sức khỏe và sinh kế người dân.
Nhưng mặt khác là thúc đẩy mạnh mẽ quá trình thay đổi cách thức vận hành nền kinh tế.
Trong đó có thói quen người tiêu dùng, cách thức giao tiếp kinh doanh và làm việc.
Chính vì vậy, để phục vụ cho việc khôi phục và phát triển kinh tế xã hội thành phố.
Giai đoạn 2022-2025 phù hợp thực tiễn dưới tác động của đại dịch Covid-19.
Và bối cảnh hội nhập trong thời gian tới.
Thành phố sẽ tiếp tục nhận thêm nhiều ý kiến góp ý hiến kế.
Nghiên cứu khoa học để chung tay phục hồi và phát triển.
Vì khát vọng vươn lên của nhân dân và lãnh đạo thành phố trong thời gian tới.
Một số thông tin cập nhật về công tác phòng chống dịch COVID-19 ở trong nước.
Thống kê trên cổng tiêm chủng quốc gia cho biết đến 14 giờ chiều ngày hôm nay.
Cả nước đã tiêm được gần 61,1 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Còn bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế ngày hôm nay cho biết.
Trong ngày có gần 1.600 bệnh nhân được công bố.
Khỏi bệnh, cao hơn ngày hôm qua 600 ca.
Cũng trong ngày hôm nay thì cả nước ghi nhận hơn 3.200 ca mắc mới.
Tại 48 tỉnh thành phố, thấp hơn ngày hôm qua gần 600 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Là thành phố Hồ Chí Minh, Sóc Trăng và Đồng Nai.
Còn tại Hà Nội, từ 18 h ngày hôm qua 15 tháng 10 đến 18 h ngày hôm nay.
Thành phố ghi nhận 12 bệnh nhân mắc mới, tất cả đã được cách ly.
Thưa quý vị và các bạn, bằng tấm lòng nhân ái, sự sẻ chia.
Thượng tá Trần Tư Hải, Phó trưởng Công an huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Cùng vợ là chị Phan Thị Thơm, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ xã An Ninh Tây.
Đã khởi xướng và cho ra đời bếp ăn không đồng.
Cung cấp hàng nghìn suất ăn miễn phí đến bà con nhân dân.
Trong các khu cách ly y tế tập trung phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn huyện.
Chính việc làm ý nghĩa đầy tính nhân văn này của vợ chồng anh chị.
Đã góp phần giúp bà con nhân dân vượt qua khó khăn, yên tâm.
Cùng chung tay với chính quyền đẩy lùi dịch bệnh, sớm ổn định cuộc sống.
Hơn 2 tháng nay, căn nhà của gia đình Thượng tá Trần Tư Hải và chị Phan Thị Thơm.
Ở thôn Xuân Phu, xã An Ninh Tây, huyện Tuy An luôn rộn ràng đầy ắp tiếng cười.
Tất cả thành viên trong gia đình, bà con hàng xóm và cả những chị em.
Trong Hội Liên hiệp Phụ nữ xã An Ninh Tây, dù nắng hay mưa, dù trưa hay tối.
Tất cả cùng chuẩn bị 3 bữa ăn mỗi ngày.
Cho những người đang ở trong các khu cách ly tập trung phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn huyện.
Từ khi huyện Tuy An bùng phát dịch cho đến nay, trên địa bàn xã An Ninh Tây.
Đã hình thành 3 khu cách ly tập trung dành cho các trường hợp F1 và công dân trở về từ vùng có dịch.
Thấu hiểu và chia sẻ khó khăn với những người dân trong khu cách ly.
Hai vợ chồng anh Hải đã cho ra đời bếp ăn không đồng ngay tại căn nhà của mình.
Lúc ban đầu thì cũng rất là suy nghĩ, trăn trở.
Khi mà nghe chính sách của nhà nước.
Nói là F1 thì được hỗ trợ.
Còn bà con bây giờ về là phải đóng tiền vào để ăn và các khoản chi phí khác.
Thì bàn bạc với anh Hải thôi.
Thì bây giờ em suy nghĩ lắm.
Em giúp đỡ bà con mình trong lúc khó khăn này.
Để hạn chế bà con là đi lại.
Chị Thơm có nói là cái bếp chị đang hoạt động cho nấu cơm không đồng.
Để cho phục vụ bà con cách ly về.
Thì nghe vậy là mình rất thích.
Mình hỏi chị Thơm là ngày nào bếp làm việc.
Để mình ra mình phụ giúp bà con.
Để mà làm một việc góp.
Một phần chung tay của mình vào.
Những ngày đầu, kinh phí dành cho bếp ăn không đồng.
Chủ yếu dựa vào số tiền tiết kiệm của gia đình Thượng tá Hải và chị Thơm.
Về sau, được sự hỗ trợ.
Chung tay giúp đỡ của bà con nhân dân.
Cùng một số nhà hảo tâm.
Bếp đã duy trì hoạt động xuyên suốt cả mùa dịch.
Hơn 2 tháng nay, bếp đã cung cấp hơn 11.000 suất ăn miễn phí.
Đến bà con nhân dân tại các khu cách ly.
Trên địa bàn huyện Tuy An.
Mặc dù bận rộn với công tác phòng chống dịch.
Và công tác chuyên môn của đơn vị.
Xong tranh thủ các giờ nghỉ, ngày nghỉ.
Thượng tá Trần Tư Hải đều trở về.
Chung tay giúp vận chuyển hàng ngàn suất cơm.
Của bếp ăn không đồng đến các khu cách ly.
Trao tặng cho bà con nhân dân.
Tuyến đầu chống dịch này, vừa tham gia ban chỉ đạo của huyện, vừa là trực tiếp chỉ đạo các cái đội truy vết cũng như là các cái tổ công tác của công an huyện. Thực tế ra là công việc rất là nhiều, bề bộn. Nhưng mà khi về đến địa phương thì mình giúp được cái gì mình giúp.
Chỉ có là những ngày mà thứ bảy chủ nhật mà không trực.
Không có công việc đột xuất ở tại cơ quan.
Thì hỗ trợ phụ nhóm lửa hay là mình biết gì mình làm đấy.
Đồng thời là nếu khi mà phục vụ các bếp ở xa.
Thì tôi phục vụ đưa cơm.
Những việc làm ý nghĩa đầy nhân văn.
Của chị em phụ nữ xã An Ninh Tây.
Của gia đình thượng tá.

cảm ơn bà con nhân dân
Trợ của các nhà hảo tâm.
Đã và đang góp phần san sẻ yêu thương.
Tiếp thêm nghị lực để bà con nhân dân vượt qua khó khăn.
Đẩy lùi dịch bệnh, sớm đưa cuộc sống trở lại trạng thái bình thường mới.
Tính đến thời điểm hiện tại, Hà Nội đã thu nhận.
Gần 5 triệu hồ sơ căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Tuy nhiên, theo thống kê trên toàn thành phố.
Còn khoảng 1 triệu công dân từ đủ 14 tuổi trở lên.
Chưa có thẻ căn cước công dân gắn chip.
Để đảm bảo mục tiêu Bộ Công an giao.
Hiện công an thành phố Hà Nội đang tiếp tục mở đợt.
Cấp căn cước công dân trực tiếp tại công an các xã phường.
Đồng thời triển khai các tổ lưu động để thu nhận hồ sơ.
Dù hôm nay là cuối tuần, thế nhưng công an phường Sài Đồng.
Đã tiến hành mời người dân đến làm hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip.
Qua giả soát, chỉ còn khoảng 200 công dân.
Trên tổng số hơn 11 người trên địa bàn phường.
Chưa được thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Dự kiến chỉ ít ngày, công an phường sẽ hoàn thành.
Xong việc thu nhận này.
Trước đây thì vì mình có công việc thì mình đi công tác.
Thì chưa kịp làm, đến bây giờ thì được biết làm.
Thì mình tranh thủ thời gian mình làm.
Mình cảm rất là hài lòng với cái việc làm căn cước chip mới.
Thực hiện chỉ đạo của công an thành phố, công an quận.
Chúng tôi tiếp tục thực hiện chiến dịch này.
Dành cho những đối tượng.
Thứ nhất là những công dân mà năm nay.
Đến thời điểm này là vừa đủ 14 tuổi.
Thứ hai là với những người người ta đi nước ngoài.
Hoặc là vì những lý do công tác ở tỉnh xa.
Và số những người mà nhập khẩu từ tỉnh ngoài vào đây.
Chúng tôi tiếp tục rà soát.
Cấp số này, kể cả cái số mà người ta đã thực hiện xong.
Công dân mà thực hiện xong nghĩa vụ quân sự.
Hoặc là chỗ công dân mà.
Số đối tượng mà đã chấp hành xong án.
Thì bây giờ trở về địa phương.
Thì chúng tôi rà soát đến tất cả.
Theo thống kê, trong đợt cao điểm này.
Quận Long Biên sẽ tiến hành thu nhận.
Đối với hơn 11 hồ sơ cấp căn cước công dân.
Để đảm bảo tiến độ.
Việc tiếp nhận hồ sơ được tổ chức vào.
Tất cả các ngày trong tuần và bắt đầu.
Từ 7 giờ sáng cho đến khi hết công dân.
Công an các phường theo danh sách.
Tiến hành mời công dân lên làm căn cước công dân.
Đối với những địa bàn xa trung tâm.
Cán bộ cơ sở sẽ chủ động.
Lên phương án bố trí phương tiện, thiết bị.
Để thu nhận dữ liệu.
Chúng tôi cũng tăng cường.
Số cán bộ ở các đội.
Nghiệp vụ thành lập.
Các tổ công tác để đi cấp.
Căn cước công dân lưu động.
Cũng như là triển khai các cái máy móc.
Để đi cấp công dân lưu động.
Trên địa bàn quận.
Phối hợp với công an phường.
Để tổ chức triển khai.
Cấp công dân.
Tuy nhiên, việc thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Hiện cũng gặp một số khó khăn.
Trong đó, nguyên nhân lớn nhất là việc công dân.
E ngại khi đến làm thủ tục.
Phải tập trung đông người.
Và một bộ phận công dân đang sử dụng thẻ căn cước công dân.
Mã vạch vẫn còn giá trị sử dụng.
Để hoàn thành việc thu nhận gần 1 triệu.
Hồ sơ cấp căn cước công dân có gắn chip.
Trong đợt này, Công an thành phố Hà Nội.
Đã chủ động xây dựng các giải pháp.
Trong đó yêu cầu tại tất cả các điểm cấp.
Căn cước công dân phải thực hiện nghiêm quy định.
Phòng chống dịch và 100% công dân.
Thực hiện việc khai báo y tế.
Công an thành phố đã chỉ đạo.
Công an cơ sở phải chủ động rà soát trước.
Có giới hạn cụ thể theo khung giờ.
Để công dân đến làm thủ tục.
Không phải đợi lâu.
Công an thành phố cũng đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát khu vực.
Công an xã phải chủ động rà soát.
Thực tế tại địa bàn quản lý.
Và trên hệ thống dữ liệu dân cư quốc gia.
Để đảm bảo có đầy đủ các thông tin.
Của công dân chính xác.
Công an tp Hà Nội cho biết.
Để không phải chờ đợi.
Người dân có thể sử dụng ứng dụng VNeID.
Để đăng ký thời gian, địa điểm.
Làm căn cước công dân với cơ quan công an.
Công an tp Hà Nội cũng đề nghị.
Tất cả công dân từ đủ 14 tuổi trở lên.
Đang cư trú, làm việc trên địa bàn Hà Nội.
Nhưng chưa làm thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip.
Đến cơ quan công an gần nhất.
Để tiến hành làm hồ sơ.
Hiện căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Đang được tích hợp nhiều tiện ích.
Như thông tin về mũi tiêm, bảo hiểm.
Và tới đây, công dân chỉ cần sử dụng.
Duy nhất thẻ căn cước công dân này.
Cho các hoạt động giao dịch hay làm thủ tục hành chính.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Đáng chú ý.
Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Đang điều tra khám phá vụ một thanh niên.
Cắt trộm dây điện rồi bị điện giật tử vong.
Cụ thể, sáng nay ông Võ Văn Binh.
Ở xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn.
Là nhân viên bảo vệ của công ty.
Cổ phần Bê tông Dung Quất.
Phát hiện một thanh niên tử vong.
Nạn nhân bị điện giật chết.
Xác treo trên cây đà trần nhà xưởng.
Bên cạnh tay có kìm cắt dây điện.
Nạn nhân được xác định 28 tuổi.
Ở xã Bình Thanh, huyện Bình Sơn.
Trong lúc cắt trộm dây điện thì gặp nạn.
Được biết, công ty cổ phần bê tông Dung Quất.
Đã ngừng hoạt động nhiều năm qua.
Và trước đó, công ty cũng nhiều lần.
Bị kẻ gian đột nhập vào trộm cắp dây điện.
Với hành vi cướp giật tài sản.
Phạm Minh Ánh và Phạm Thanh Hải.
Cùng chú tại thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Tam Điệp khởi tố và bắt tạm giam.
Được biết đây đều là những đối tượng nghiện ma túy.
Có tiền án về tội cướp tài sản.
Và trộm cắp tài sản.
Vào chiều tối ngày 27 tháng 9.
Phát hiện một người phụ nữ đang dừng xe máy.
Để nghe điện thoại bên đường.
Hai đối tượng đã bám theo, sau đó Hải đứng canh giới.
Để Ánh nhảy xuống giật túi sách của nạn nhân.
Chỉ một ngày ngay sau khi nhận được tin báo.
Công an thành phố Tam Điệp đã phát hiện.
Bắt giữ được Ánh khi đang lẩn trốn.
Tại xã Yên Lộc, huyện Kim Sơn.
Đồng thời tổ chức truy bắt Phạm Thanh Hải.
Đến ngày 8 tháng 10, Hải đã đến công an.
Thành phố Tam Điệp đầu thú.
Và khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Hiện công an thành phố Tam Điệp đã thu hồi tài sản.
Trả lại cho người bị hại.
Vào đêm qua trên quốc lộ 4A.
Thuộc địa phận xã Chí Minh, huyện Tràng Định.
Tỉnh Lạng Sơn.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn.
Phối hợp với phòng an ninh điều tra công an huyện Tràng Định.
Công an xã Chí Minh.
Phát hiện và bắt giữ một xe ô tô vận chuyển công dân.
Nhập cảnh trái phép.
Qua kiểm tra trên xe ô tô.
Biển kiểm soát 29B 33302.
Đang di chuyển từ hướng tỉnh Cao Bằng.
Về huyện Tràng Định.
Tổ công tác phát hiện có 6 người đàn ông.
Trong đó có hai người Việt Nam và bốn người Trung Quốc.
Lái xe là Hoàng Tuấn Hiệp.
Trú tại huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn khai nhận.
Đang trên đường chở bốn người Trung Quốc.
Từ khu vực biên giới thuộc Trà Lĩnh, tỉnh Cao Bằng.
Về thị trấn Thất Khê, huyện Tràng Định.
Để nhận 6 triệu đồng tiền công.
Bốn người đàn ông Trung Quốc khai.
Nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Sau đó tìm cách di chuyển sang Trung Quốc.
Để tìm kiếm việc làm.
Khám xét trên xe ô tô còn có ba biển kiểm soát giả.
Giấy dán che biển số được cất giấu bên trong cốp.
Và thành xe.
Lái xe Hoàng Tuấn Hiệp khai mua số biển giả trên.
Để đối phó với lực lượng chức năng.
Trong quá trình vận chuyển hành khách và hàng hóa.
Vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Làm rõ các đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị và các bạn, thực tế công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm đã cho thấy.
Tình hình vi phạm pháp luật hình sự tại nước ta.
Đang có chiều hướng phức tạp, khó lường.
Trong nhiều trường hợp sau khi gây án.
Đối tượng phạm tội đã tìm mọi cách để bỏ trốn.
Sau đó lại tiếp tục phạm tội.
Để truy bắt số đối tượng này.
Cơ quan điều tra đã phải ra quyết định truy nã.
Do đó số đối tượng truy nã đã gia tăng.
Trước tình hình này.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Cục Cảnh sát Hình sự đã mở đợt cao điểm.
Truy bắt đối tượng truy nã.
Từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 14 tháng 10.
Qua đó đã kịp thời bắt giữ.
Nhiều đối tượng truy nã.
Trong đó có cả tội phạm truy nã quốc tế.
Thuê những căn hộ cao cấp khu vực biển Đà Nẵng.
Là nơi có nhiều người nước ngoài sinh sống để lẩn trốn.
Nhưng hai đối tượng có lệnh truy nã quốc tế.
Mang quốc tịch Hàn Quốc.
Vẫn không thể trốn thoát.
Tháng 9 vừa qua, các trinh sát phòng truy nã truy tìm.
Cục Cảnh sát hình sự.
Phối hợp cùng công an thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện bắt giữ thành công hai đối tượng này.
Và bàn giao cho phía Hàn Quốc.
Đối tượng Nguyễn Thế Hiền.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn
Trú tại huyện Châu Thành, Bến Tre.
Bị công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Ra quyết định truy nã về tội danh.
Trồng cây cần sa.
Trong đợt cao điểm này, Cục Cảnh sát Hình sự.
Đã phát hiện Nguyễn Thế Hiền.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Điều đáng nói, ngay tại ngôi nhà Hiền đang thuê.
Để lẩn trốn, Hiền tiếp tục trồng cần sa.
Trên sân thượng của căn nhà này. Đây chỉ là.
Trong số hàng chục chuyên án truy bắt đối tượng truy nã.
Được Cục Cảnh sát Hình sự xác lập và đấu tranh thành công.
Trong đợt cao điểm vừa qua. Cái đối tượng nó rất là có những cái tinh vi, sử dụng rất nhiều thủ đoạn để trốn tránh cơ quan pháp luật.
Của những người khác. Thứ hai là tạo vỏ bọc từ những người thân quen, bạn rất thân để lẩn trốn vào những cái khu đông dân cư phức tạp. Và thứ hai là những đối tượng mà có điều kiện thì thường hay thay đổi hình dạng, phẫu thuật thẩm mỹ này, tự thương. Công tác truy bắt, vận động đối tượng truy nã ra đầu thú.
Là nhiệm vụ rất khó khăn.
Đặc biệt trong bối cảnh tình hình dịch bệnh covid 19.
Diễn biến phức tạp.
Quán triệt, nghiên cứu kỹ.
Các nội dung trong phương án 03.
Tăng cường công tác phòng chống tội phạm.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.

Của Bộ Công an, các trinh sát làm nhiệm vụ.
Truy nã, truy tìm tội phạm đã chủ động.
Linh hoạt thực hiện nhiệm vụ trong giai đoạn mới.
Theo đó, chỉ tính từ.
Thời điểm thực hiện phương án 03 của Bộ Công an.
Cục Cảnh sát hình sự đã truy bắt.
Thành công 16 đối tượng truy nã.
Trong đó có 3 đối tượng có lệnh truy nã quốc tế.
Chúng tôi cũng đã chủ động tham mưu cho.
Lãnh đạo cục tổ chức các đoàn công tác.
Các tổ công tác tiến hành các biện pháp.
Nghiệp vụ phối hợp với các cục nghiệp vụ.
Và đi tiến hành truy bắt.
Các đối tượng truy nã.
Cho đến nay thì Cục Cảnh sát Hình sự.
Đã bắt được 83 đối tượng.
Truy nã các loại.
Và đặc biệt là trong đó có.
Đối tượng truy nã quốc tế.
Người Hàn Quốc.
Và hơn 16 đối tượng.
Truy nã là.
Đối tượng mà có lệnh.
Có quyết định của công an các tỉnh.
Của các nước liền kề.
Với Việt Nam mà chúng ta có cái.
Hỗ trợ tư pháp.
Theo dự báo của cơ quan công an.
Hiện nay cả nước bước sang giai đoạn bình thường mới.
Nới lỏng hoặc mở cửa nhiều hoạt động.
Do đó rất có thể cũng là thời điểm.
Các loại tội phạm gia tăng hoạt động.
Kéo theo số đối tượng bị truy nã sẽ tăng theo.
Chủ động trước những diễn biến này.
Hiện nay, hàng loạt các chuyên án đang tiếp tục.
Được xác lập nhằm truy bắt hiệu quả.
Các đối tượng truy nã.
Tổ công tác của chúng tôi tại Đà Nẵng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang tiếp tục xác minh.
Truy bắt các đối tượng mà hiện nay chúng tôi có.
Khoảng 20 đối tượng trong tầm ngắm.
Và sẽ triển khai khi truy bắt trong thời gian tới.
Thì chúng tôi cũng đã làm tốt.
Việc thực hiện phương án 03 của Bộ.
Cũng như kế hoạch của cục.
Đồng thời vừa đảm bảo cái việc mà.
Phòng chống Covid.
Theo quy định của công an các địa phương.
Của Bộ Công an.
Và đồng thời là cái hiệu quả công tác truy nã.
Cũng rất là tốt.
Những kết quả trong công tác truy bắt đối tượng truy nã.
Của Cục Cảnh sát Hình sự đã góp phần tích cực.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Cũng như thực hiện phương án.
Ba của Bộ.
Công an nói riêng.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai hoàn lưu.
Bão số 8 và mưa lớn trong 2 ngày.
mười bốn và mười năm tháng mười
Đã gây ra nhiều thiệt hại cho một số địa phương.
Mưa lớn đã làm cho đường giao thông.
Kênh mương cầu máng tại một số tỉnh thành phố.
Như Nam Định, Hà Nội, Nghệ An.
Thái Bình, Lào Cai, Yên Bái.
Bị hư hại do sạt lở.
Tại Nghệ An.
Yên Bái hàng chục hecta lúa hoa màu.
Bị gãy đổ ngập úng.
Nhiều hecta cá bị cuốn trôi.
Để tiếp tục ứng phó với mưa lớn.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo.
Dự báo mưa lũ, thông tin kịp thời.
Cho các cấp chính quyền và người dân.
Chủ động phòng tránh.
Kiểm tra giả soát các khu dân cư.
Ven sông suối, khu vực thấp trũng.
Có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét.
Sạt lở đất, bố trí lực lượng kiểm soát cắm.
Cảnh báo, hướng dẫn giao thông tại các khu vực ngầm tràn, khu vực ngập sâu, chia cắt, chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện.
Để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông.
Thông suốt trên các trục giao thông chính.
Các địa phương triển khai công tác bảo vệ.
Đê điều, hồ đập, bảo vệ sản xuất.
Sẵn sàng tiêu úng, bảo vệ sản xuất.
Nông nghiệp, khu vực trũng thấp đô thị.
Và khu công nghiệp, duy trì lực lượng.
Cứu hộ cứu nạn để sẵn sàng ứng cứu.
Xử lý khi có yêu cầu. Tăng cường.
Lực lượng tổ chức trực ban phòng chống thiên tai.
24 trên 24 giờ.
Thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia.
Ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm.
Cứu nạn khi có tình huống xảy ra.
Và để ứng phó với tình hình mưa lớn.
Hàng loạt thủy điện trên địa bàn.
Hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Đã tiến hành điều tiết lũ đảm bảo.
An toàn hồ đập và giảm thiểu thiệt hại.
Cho vùng hạ du.
Tại Nghệ An, nhà máy thủy điện.
Khe Bố, xã Tam Quang, huyện Tương Dương.
Đã xả lũ với lưu lượng.
Khoảng 487 mét khối một giây.
cộng 800 m khối một giây.
Bao gồm qua khoang đập tràn.
Và qua các tổ máy.
Còn tại thủy điện Bản Ang.
Cũng đang tiến hành xả lũ với lưu lượng.
Dự kiến từ 200 mét khối một giây.
Đến 500 m ba một giây.
Trước lượng nước đổ về hồ tăng nhanh.
Nhà máy thủy điện Hố Hô, huyện Hương Sơn.
Tỉnh Hà Tĩnh, huyện Hương Khê.
Tỉnh Hà Tĩnh cũng đã điều tiết nước.
Qua tràn với lưu lượng 266 m ba một giây.
Lưu lượng qua các tổ máy.
Là 30 mét khối một giây.
Mưa lớn cũng khiến.
Nhiều tuyến đường của một số xã.
Vùng Thượng Kỳ Đồng, Kỳ Thượng.
Huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Bị chia cắt, một số tuyến đường.
Trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh bị ngập sâu.
Khiến phương tiện lưu thông bị chết máy.
Thưa quý vị và các bạn.
Mạng xã hội ngày hôm nay lan truyền.
Những hình ảnh rất đẹp của các chiến sĩ công an.
Và Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Giải cứu và thả chú cò bị mắc bẫy về trời.
Cùng với nỗ lực giải cứu đàn cò.
Những bức ảnh đã lan tỏa thông điệp mạnh mẽ.
Về bảo vệ môi trường và các loài động vật hoang dã.
Tháng 9, tháng 10 âm lịch hàng năm.
Là thời điểm những đàn chim di cư về phương Nam tránh rét.
Đây cũng là lúc xuất hiện nhiều đàn chim giả.
Giăng trắng cả cánh đồng để bẫy chim di cư.
Giải cứu đàn chim trời, công an xã Quảng Xuân.
Và biên phòng Ròn, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đã ra quân thu giữ hàng trăm con cò giả.
Tiêu hủy hàng nghìn que bẫy, lưới bẫy chim.
Những chú cò trắng được thả về trời xanh.
Hành động đẹp bảo vệ môi trường.
Cũng là quyết tâm mạnh mẽ.
chặt đứng nãn săn bắt động vật hoang dã trái phép